Liên quan tới đường dây cá độ bóng đá qua mạng quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 100 tỷ đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Cụ thể, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây.
Tại các huyện Cư Mờ Ga, Crong Năng, thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk, thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Đà Nẵng và tỉnh Đắk Nông.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định chỉ chưa đầy một tháng diễn ra giải vô địch bóng đá World Cup 2022.
Các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.